Hà Nội, cố vượt qua lối đi tự mở, nam thanh niên bị tàu hỏa tông dẫn đến nguy kịch.
Mâu thuẫn với đồng nghiệp, nam công nhân bị đâm tử vong.
Chủ tịch thành phố Hà Nội yêu cầu kiểm tra 100% cơ sở nhà trọ sau vụ hỏa hoạn trên phố Trung Kính.
Thủ đoạn của quân idol cho hàng chục người vay tiền lãi suất cắt cổ.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng 2024 dự kiến đón 400.000 du khách.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, tối 24 tháng 5, người dân tham gia giao thông trên đường Lê Duẩn.
Gần ngã tư Đại Cổ Việt bất ngờ gặp vụ tai nạn đường sắt dẫn tới giao thông bị gián đoạn do nhiều người dừng lại chứng kiến.
Theo đó, một nam thanh niên đã cố vượt qua lối đi tự mở, sau đó bị tàu hỏa tông dẫn đến nguy kịch.
Theo các nhân chứng, vào thời điểm tàu đang đến gần, nhiều người đứng lại chờ tàu đi qua, nhưng một nam thanh niên vẫn cố tình vượt qua.
Mọi người hô hào nhắc nhở nhưng người này vẫn phớt lờ.
Tại hiện trường, chiếc xe máy mang biển kiểm soát tỉnh Ninh Bình bị hư hỏng, biến dạng văng ra rất xa.
Nạn nhân cũng bị thương rất nặng, cách đầu tàu khoảng vài mét.
Liên quan đến vụ tai nạn trên, thông tin từ đại diện Đường sắt Việt Nam cho biết.
Vào lúc 19 h 23 phút ngày 24 tháng 5, tàu SSE 3 đi đến km
Đây là lối đi tự mở, khu gian Hà Nội Giáp Bát.
Và phải một nam thanh niên khoảng 30 tuổi đi xe máy mang biển kiểm soát 35 N1 51342 vượt qua đường sắt.
Hậu quả nạn nhân bị thương nặng, xe máy bị hỏng.
Ngay sau đó, tổ tàu đã cử nhân viên ở lại đưa nạn nhân đi cấp cứu và giải quyết tiếp.
Tàu se 3 chạy lại lúc 19 h 47 phút cùng ngày.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, hiện trên địa bàn thủ đô có 6 tuyến đường sắt đi qua.
Với chiều dài 162 km, đi qua 18 quận huyện với 460 điểm giao cắt.
Trong đó có 183 đường ngang hợp pháp và còn 277 lối đi tự mở.
Năm 2023 xảy ra 30 vụ tai nạn giao thông liên quan đến đường sắt khiến 13 người tử vong.
Tuy giảm nhẹ về số vụ nhưng lại tăng về số vụ tai nạn nghiêm trọng so với năm trước đó. Trong.
Ba tháng năm 2024, trên địa bàn xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông đường sắt, làm hai người tử vong.
Ông Phạm Anh Tuấn, Phó Giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Hà Nội cho hay.
Bên cạnh sự chủ quan lơ là, thiếu cảnh giác của người dân.
Thì nguyên nhân chính là các lối đi tự mở chưa được xóa bỏ.
Tiến độ làm đường gom, hàng rào chưa được chính quyền địa phương quan tâm thực hiện.
Theo ông Tuấn, để xóa bỏ được hết lối đi tự mở này, Hà Nội phải hoàn thành được đường gom.
Muốn làm đường gom và mở các đường ngang hợp pháp.
Thì Hà Nội phải dành quỹ đất và bố trí kinh phí để triển khai rào đóng.
Tại một số lối đi tự mở có mật độ giao thông cao đi vào các khu dân cư.
Đề nghị Hà Nội tổ chức bố trí các lối đi tự mở này thành các lối đi hợp pháp.
Cử người cảnh giới đóng chắn.
Ngoài ra cần tăng cường tuyên truyền, xây dựng lộ trình khẩn trương làm đường gom.
Mới xóa được lối đi tự mở, phải giải quyết hết các vi phạm xây dựng nhà.
và lấn chiếm trong phạm vi hành lang an toàn giao thông đường sắt, bảo vệ công trình đường sắt.
Đồng thời trước khi giao đất cho dân, địa phương phải bố trí được lối đi.
Để đảm bảo người dân đi qua mà không phải giao cắt với đường sắt để đảm bảo an toàn.
Ngày 25 tháng 5, Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ Nguyễn Văn Quý, sinh năm 2004, quê tỉnh Sóc Trăng.
Để điều tra liên quan đến vụ người đàn ông bị sát hại trước cổng một công ty.
Xảy ra trên địa bàn huyện Bắc Tân Uyên.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do mâu thuẫn trong quá trình làm việc.
Theo thông tin ban đầu từ cơ quan công an, tối 23 tháng 5, ông HVS, 44 tuổi.
Ngụ Bình Dương, bị hai người chặn đường, tấn công trước cổng công ty nơi ông S đang làm việc.
Trong khu công nghiệp Tân Bình, huyện Bắc Tân Uyên.
Trong quá trình xô xát, ông S bị một đối tượng dùng dao hành hung rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện, song do vết thương quá nặng nên đã không qua khỏi.
Nhận được tin báo, công an huyện Bắc Tân Uyên nhanh chóng đến hiện trường để điều tra.
Quá trình truy xét, công an đã phát hiện và bắt giữ Nguyễn Văn Quý.
Ngoài ra, một thiếu niên sinh năm 2009 cũng được xác định có liên quan đến vụ án mạng.
và được công an đưa về trụ sở lấy lời khai.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định giữa nạn nhân và nghi phạm xảy ra mâu thuẫn trong quá trình làm việc.
Đến khi tan ca thì vụ việc xảy ra.
Thưa quý vị, vụ cháy nhà trọ ở phố Trung Kính xảy ra vào đêm 24 tháng 5 vừa qua.
Khiến dư luận không khỏi bàng hoàng xót xa.
Sau sự việc này, Chủ tịch thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh đã ký công điện số 04 CDUBND.
Về việc tăng cường phòng cháy đối với nhà trọ trên địa bàn.
Một trong những nội dung đáng chú ý của công điện là lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các địa phương chủ động thành lập các tổ công tác để ra soát.
Kiểm tra 100% cơ sở nhà trọ trên địa bàn, hoàn thành trước ngày 15 tháng 6 năm 2024.
Báo cáo kết quả về Ủy ban Nhân dân thành phố qua Công an thành phố trước ngày 20 tháng 6 năm 2024.
Đối với các loại hình cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao còn lại.
Chủ tịch thành phố Hà Nội yêu cầu các địa phương tiếp tục rà soát.
Kiểm tra hoàn thành trước ngày 15 tháng 7 năm 2024.
Báo cáo kết quả về Ủy ban Nhân dân thành phố qua Công an thành phố trước ngày 20 tháng 7 năm 2024.
Trên cơ sở kết quả kiểm tra rà soát đối với nhà trọ, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu.
Các đơn vị tiếp tục kiểm tra, hướng dẫn, đôn đốc 100% cơ sở hoàn thành.
Việc khắc phục các giải pháp trước mắt đối với các loại hình cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao.
Đã kiểm tra theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công an.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hướng dẫn kỹ năng phòng cháy và cứu nạn cho người dân.
Liên quan đến việc xử lý hậu quả vụ cháy, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu.
Công an thành phố khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy, làm rõ trách nhiệm.
Của các tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu có.
Bên cạnh đó, Công an thành phố Hà Nội cũng được giao nhiệm vụ đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức pháp luật về phòng cháy và kỹ năng thoát nạn đối với người dân.
Đang sinh sống làm việc tại các khu dân cư, nhà trọ, nhà ở nhiều căn hộ.
Nhà ở hộ gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy.
Chỉ đạo các phường phối hợp với lực lượng cảnh sát phòng cháy tổ chức ít nhất 33 tổ công tác.
Để thực hiện ngay tổng rà soát, kiểm tra 100% việc khắc phục các giải pháp trước mắt.
Đối với nhà trọ trên địa bàn quận Cầu Giấy, theo chỉ đạo tại công điện 991 CDTT của Thủ tướng Chính phủ.
Việc hướng dẫn phải được thể hiện bằng văn bản, kiến nghị rõ thời hạn thực hiện hoàn thành.
Và yêu cầu chủ cơ sở, chủ hộ gia đình cam kết thực hiện.
Dứt khoát xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời tuyên truyền, hướng dẫn kỹ năng phòng cháy, kỹ năng thoát nạn, thoát hiểm.
Kỹ năng xử lý tình huống chữa cháy ban đầu cho người dân.
Và hoàn thành báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội trước ngày 30 tháng 5 năm.
Thưa quý vị, đối tượng Nguyễn Quốc Quân, còn gọi là Quân Idol, sinh năm 1991.
Chú khối phố 1 thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, Quảng Trị, là tay anh chị khét tiếng ở phố núi này.
Sau khi bị bắt, khởi tố bị can đối với Quân, cơ quan cảnh sát điều tra công an Quảng Trị tiếp tục điều tra.
Làm rõ thêm về những thủ đoạn phạm tội tinh quái của y, trong đó có hành vi cho vay lãi nặng.
Theo kết quả điều tra, lợi dụng giai đoạn kinh tế khó khăn, nhu cầu vay vốn của người dân nhiều.
Nhưng không có tài sản thế chấp hoặc làm thủ tục phức tạp.
Nguyễn Quốc Quân đã tiến hành nhiều thủ đoạn cho hàng chục người dân trong tỉnh vay tiền với mức lãi suất cắt cổ.
Đối tượng này và Lê Thị Lệ sinh năm 1991, trú khu phố Trung Chỉ, phường Đông Lương, thành phố Đông Hà, Quảng Trị.
Là bạn học cùng lớp trung học phổ thông.
Đầu năm 2023, khi gặp Lệ, y nói cho Lệ biết y có làm dịch vụ cho người khác vay tiền với mục đích hưởng lãi suất cao.
Nếu ai có nhu cầu vay thì nhờ Lệ giới thiệu.
Vì vợ chồng Lệ kinh doanh cửa nhôm Xingfa, thi công nội thất nhà ở.
Và Lệ biết Quân đang xây dựng khách sạn lớn ở thị trấn Khe Sanh.
Nên Lệ đồng ý sẽ giới thiệu người đến vay tiền.
Với mục đích xin quân cho vợ chồng Lệ thi công hạng mục cửa bằng nhôm sinh pha và nội thất khách sạn này.
Mặt khác, Lệ muốn kiếm thêm thu nhập từ việc giúp quân cho người khác vay tiền.
Theo đó, Lệ đã thông tin cho bạn bè người thân trong gia đình.
Nếu ai có nhu cầu vay tiền, đáo hạn ngân hàng hoặc kinh doanh thì liên hệ với Lệ.
Quân và Lệ sử dụng phương thức mỗi khi có người cần vay.
Lệ thông tin cho Quân biết lai lịch người này, số tiền và thời gian vay.
Quân nói cho Lệ biết số tiền lãi Quân sẽ lấy và lấy trước ngay khi cho vay.
Nghĩa là khi đưa, chuyển tiền cho vay, Quân trừ luôn tiền lãi.
Khi người vay đồng ý, Lệ yêu cầu cung cấp số tài khoản ngân hàng.
Để nhận tiền vay từ Quân hoặc Lệ lấy tiền mặt ở đối tượng này rồi trực tiếp đưa cho người vay.
Ngoài ra, trước khi cho vay, Quân bảo Lệ yêu cầu người vay phải viết giấy biên nhận tiền.
Hoặc thực hiện hợp đồng vay tiền theo mẫu do Quân soạn thảo sẵn.
Quân trực tiếp đưa các giấy tờ hợp đồng này cho Lệ.
Hoặc Quân nhờ Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1995, chú khu phố 9, phường 5 Đông Hà.
Là người được Quân thuê quản lý ngôi nhà số 50 Lý Chiêu Hoàng, Đông Hà, đưa tới cho Lệ.
Để Lệ đưa cho người vay.
Chỉ trong vòng 5 tháng từ tháng 4 năm 2023 đến tháng 8 năm 2023.
Quân và Lệ đã 13 lần cho vợ chồng anh Nguyễn Trường G, sinh năm một nghìn chín.
Và chị Nguyễn Thị Tê sinh năm một nghìn chín trăm.
cùng chú khu phố thị tê sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Tân Vĩnh, phường Đông Lương, Đông Hà vay tiền với lãi suất cao.
Trong đó có 12 lần cho vay lãi suất trên 100% một năm.
Cao hơn gấp 5 lần mức lãi suất cao nhất.
Theo quy định tại khoản 1 điều 468 Bộ luật dân sự năm hai nghìn mười năm.
Đối với 13 lần cho vay này, Quân đã thu lợi bất chính số tiền 768.567.123 đồng.
Sau đó Quân chia lại cho Lệ 95 triệu đồng, Tùng 35,9 triệu đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an Quảng Trị.
Còn phát hiện thêm 6 trường hợp bị Quân và Lệ cho vay tiền với mức lãi suất cắt cổ.
Điển hình vợ chồng anh Hoàng Văn Tê sinh năm 1977.
Và chị Nguyễn Thị Thanh Tê sinh năm 1978.
Cùng chú khu phố 9 thị trấn Gio Linh, huyện Quảng Trị.
Ngày 23 tháng 5 năm 2023, vay của Quân và Lệ 1,1 tỷ đồng.
Lãi suất 1.212 đồng một triệu một ngày, tương đương mức lãi 44,238% một.
Ngày 26 tháng 6 năm 2023.
Tiếp tục vay của hai đối tượng trên 360 triệu đồng.
Lãi suất 2.525 đồng một triệu một ngày, tương đương mức lãi 92,16% một năm.
Hiện vợ chồng anh Tê và chị T còn nợ của Quân và Lệ số tiền là 1 tỷ 460 triệu đồng.
Tiền gốc của hai khoản vay.
Bà Lê Thị Hồng Tê sinh năm 1980, chú thôn Đâu Bình, xã Cam Tuyền, huyện Cam Lộ, Quảng Trị.
Từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2023, vay của Quân và Lệ 500 triệu đồng.
Lãi suất 2.500 đồng, 1 triệu đồng một ngày.
Tương đương mức lãi 91,25% một năm.
Hiện bà T vẫn còn nợ Quân và Lệ số tiền 300 triệu đồng tiền gốc, chưa tính lãi phát sinh.
Ngoài ra, trong quá trình khám xét khẩn cấp chỗ ở của Quân tại số nhà 60A Phan Đình Phùng.
Khối 1 thị trấn Khe Sanh, cơ quan cảnh sát điều tra công an Quảng Trị phát hiện.
Thu giữ nhiều tài liệu thể hiện việc Quân cho 16 người khác vay tiền với các mức lãi suất cắt cổ kể trên.
Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Trị đang hoàn tất thủ tục truy tố Nguyễn Đức Quân và đồng bọn.
Cùng với nhiều tội danh khác nhau, bao gồm vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cưỡng đoạt tài sản và cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự, bắt giữ người trái pháp luật, đe dọa giết người.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Thuộc xã Đội Bình, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 24C.
Do anh Lý Văn Tê sinh năm 1989 điều khiển, đâm vào đuôi xe đầu kéo mang biển kiểm soát 22H 00024 do anh Phạm Viết Tê.
Sinh năm 1982 điều khiển đi phía trước cùng chiều. Vụ tai nạn khiến anh Lý Văn Tê bị thương, mắc kẹt trên cabin.
Hai phương tiện bị hư hỏng.
Lực lượng tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát.
Giao thông tỉnh Tuyên Quang đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp cùng y tế và người dân giải cứu anh Tê.
Do va chạm mạnh, cabin biến dạng bẹp rúm nên quá trình giải cứu nạn nhân trong đêm tối gặp rất nhiều khó khăn.
Sau 2 giờ nỗ lực, nạn nhân đã được đưa ra ngoài và chuyển đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương.
Đến sáng sớm 25 tháng 5, tuyến cao tốc đã thông suốt, đảm bảo an toàn cho các phương tiện tham gia giao thông.
Ngày 24 tháng 5, Ủy ban Nhân dân thị xã Sông Cầu Phú Yên có báo cáo về tình hình thủy hải sản nuôi trên địa bàn bị thiệt hại do nắng nóng.
Kết quả thống kê, tính đến 15 giờ ngày 23 tháng 5, có 281 hộ thuộc 4 phường xã là Xuân Thịnh, Xuân Cảnh, Xuân Đài, Xuân Thành.
Thị xã Sông Cầu có tôm cá chết với tổng cộng 129 tấn, tổng thiệt hại 38,43 tỷ đồng.
Theo kết quả quan trắc môi trường của Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 3.
Kết quả đo đạc các thông số tại hiện trường các vùng nuôi có tôm cá chết vào ngày 22 tháng 5 cho thấy.
Hàm lượng oxy hòa tan là chưa phù hợp cho nuôi tôm hùm, cá biển, nhiệt độ cao hơn so với cùng kỳ tháng 5 năm.
2022, Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 3 cũng kết luận số lượng lồng nuôi trên một đơn vị diện tích.
Và mật độ tôm thả nuôi từ 100 đến 200 con một lồng là quá dày, làm khả năng lưu thông nước kém.
Lồng đặt tại vùng nuôi có độ sâu là 3-4 mét, khi nước dòng là thấp so với quy định.
Phải hơn 6 mét khi nước dòng.
Kết quả xét nghiệm qua mẫu vật tôm hùm được lấy tại thôn Vịnh Hòa, thị xã Sông Cầu của Chi cục Thú y vùng 4.
Cũng cho thấy mẫu vật âm tính với bệnh sữa trên tôm hùm.
Ngày 24 tháng 5, Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Phòng Tài nguyên và Môi trường.
Công an huyện Bình Chánh tiến hành kiểm tra, ghi nhận sự việc một nhóm đối tượng ngang nhiên sử dụng đất công trái phép.
Để thu tiền xả thải đốt rác.
Theo đó, một nhóm đối tượng đứng ra lập chốt cai quản một khu đất trống rộng hơn 1.000 m hai tại xã Vĩnh Lộc A.
Rồi ngang nhiên thu tiền xe vào đổ chất thải, đốt rác trái phép.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Lộc A cho biết, khu vực trên nằm giáp kênh NT3 thuộc ấp 7 xã Vĩnh Lộc A.
Với diện tích 1.200 m hai, khu đất này ít người dân sinh sống nên có nhiều đối tượng lén lút vận chuyển và đốt chất thải rắn vào lúc đêm khuya.
Thời gian qua, Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Lộc A thường xuyên tuyên truyền vận động người dân khu vực trên khi phát hiện có phương tiện chở chất thải vào.
Thì báo về Ủy ban nhân dân xã hoặc trưởng ấp để phối hợp xử lý.
Tuy nhiên, khi Ủy ban nhân dân xã tiếp nhận thông tin và đến hiện trường thì phương tiện đã rời khỏi khu vực.
Cũng theo Ủy ban Nhân dân xã Vĩnh Lộc A, để xử lý triệt để các hành vi trên.
Ủy ban nhân dân xã đã ban hành hai công văn vào ngày 3 tháng 4 và 8 tháng 4 về việc kiến nghị Phòng Tài nguyên và Môi trường.
Và công an huyện Bình Chánh hỗ trợ xử lý hành vi vận chuyển, tiếp nhận và đốt chất thải trái quy định tại thửa đất trên.
Đồng thời chỉ đạo công an xã, trưởng ấp 7 thường xuyên tuần tra và kiểm tra để kịp thời phát hiện các hành vi vi phạm, xử lý triệt để.
Ngày 24 tháng 5, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng đã công bố thông tin tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng lần thứ 3 năm 2024 với chủ đề.
Lâm Đồng, điểm hẹn của hoa và âm nhạc. Đây chính là cơ hội để xúc tiến đầu tư thương mại, quảng bá hình ảnh du lịch Đà Lạt Lâm Đồng đến với du khách trong và ngoài nước.
Bà Nguyễn Thị Bích Ngọc, Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng cho biết, tuần lễ vàng có 9 chương trình chính cấp tỉnh và 26 chương trình hưởng ứng tại các huyện thành phố.
Đến nay, 56 đơn vị đã tham gia hưởng ứng tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng, trong đó có 27 cơ sở lưu trú du lịch, 18 khu điểm du lịch.
Các đơn vị tham gia áp dụng các chương trình khuyến mãi, giảm giá từ 10 đến 50% giá lưu trú, các dịch vụ trải nghiệm.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng sẽ khai mạc đêm 31 tháng 5 và kéo dài đến ngày 6 tháng 6.
Xuyên suốt tuần lễ là 9 chương trình đặc sắc: Đà Lạt Music Night Run 2024, không gian hoa và món ngon Đà Lạt, không gian giới thiệu quảng bá sản phẩm du lịch, sản phẩm nông nghiệp chất lượng cao.
Không gian giới thiệu âm nhạc văn hóa các dân tộc tỉnh Lâm Đồng, đồng diễn chào mừng Ngày Quốc tế Yoga lần thứ 10 và giải Yoga tỉnh Lâm Đồng năm 2024.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật chuyên nghiệp, chương trình biểu diễn nghệ thuật dân gian.
Trong đó tại Bảo tàng Lâm Đồng sẽ tái hiện không gian văn hóa truyền thống các dân tộc thiểu số của tỉnh như nghi lễ Nhô Dương, cầu mưa của đồng bào Cơ Ho.
Nghi lễ Nhô Rờ He, mừng lúa mới của đồng bào Mạ, Chu Ru, nghi lễ cưới của dân tộc Chu Ru.
Năm nay cũng là lần đầu tiên Bảo tàng Lâm Đồng sẽ trưng bày 36 hiện vật cung đình triều Nguyễn tại cung Nam Phương Hoàng hậu phục vụ du khách.
Bảo tàng sẽ mở cửa miễn phí tham quan từ 7 giờ 30 phút đến 21 giờ các ngày từ 31 tháng 5 đến mùng 6 tháng 6.
Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng đánh giá tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng năm 2024 là cơ hội để xúc tiến đầu tư.
Thương mại, quảng bá hình ảnh du lịch Đà Lạt, Lâm Đồng đến với du khách trong và ngoài.

Về việc dự kiến lượng khách trong dịp này cũng như cơ sở vật chất phục vụ, bà Ngọc cho biết tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng dự kiến đón khoảng 400.000 du khách.
Bà khẳng định điều kiện cơ sở vật chất cơ bản sẽ đáp ứng được nhu cầu của số lượng khách này.
Số lượng khách sạn vui chơi giải trí, ăn uống và các dịch vụ khác cũng đáp ứng đủ.
Lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết đã có nhiều văn bản yêu cầu các địa phương, đơn vị kinh doanh du lịch đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách.
Sở đã tăng cường kiểm tra, rà soát các hoạt động kinh doanh du lịch, nhất là du lịch mạo hiểm, phối hợp với các địa phương kiểm tra các khu vực quán cà phê cho khách chụp hình.
Cơ sở du lịch dã ngoại của địa phương để siết chặt quản lý, đảm bảo an toàn cho du khách.
Thưa quý vị, trở lại lần thứ hai với quy mô lớn gấp bội so với lần ra mắt đầu tiên năm ngoái, lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh năm 2024 từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6.
Không chỉ đặt mục tiêu tiếp tục thúc đẩy phát triển kinh tế thành phố mà còn nhận trọng trách thổi hồn cho sông Sài Gòn, giữ gìn và quảng bá nếp sống, văn hóa di sản quý báu của dòng sông.
Một cán bộ của Sở Du lịch Tp Hcm chia sẻ, mọi công đoạn chuẩn bị đang gấp rút được triển khai cho ngày khai mạc lễ hội sông nước Tp Hcm lần thứ hai.
Tất cả phòng ban đều đang tập trung mọi nguồn lực, thời gian, khối lượng công việc khổng lồ.
Đây đã là năm thứ hai thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ hội sông nước, song công việc vẫn bộn bề và căng như dây đàn do quy mô của chương trình năm nay lớn hơn năm trước rất nhiều.
Nếu như năm ngoái, lễ hội chỉ diễn ra trong vòng 3 ngày thì năm nay kéo dài tới 10 ngày.
Không chỉ tập trung ở khu vực bến Nhà Rồng hay kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè, chuỗi hoạt động năm nay sẽ được phân bổ tại rất nhiều địa điểm như khu Nhà Rồng, Khánh Hội, Cảng Sài Gòn.
Công viên Bến Bạch Đằng, công viên bờ sông Sài Gòn, khu vực kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè, bến Ngôi Sao Việt quận 7, bến Bình Đông quận 8.
Khu du lịch văn hóa Suối Tiên cùng các khu du lịch điểm đến khác trên địa bàn thành phố Thủ Đức cũng như khắp quận huyện của thành phố.
Theo đại diện Sở Du lịch, điểm nhấn của sự kiện năm nay là chương trình nghệ thuật đặc biệt Dòng sông kể chuyện mùa 2 với chủ đề Chuyến tàu huyền thoại sẽ diễn ra vào lúc 20 đến 21 giờ 30 phút ngày 31 tháng 5 tại khu nhà rồng Khánh Hội, Cảng Sài Gòn.
Nếu như ở mùa 1, Dòng sông kể chuyện là bức tranh văn hóa toàn cảnh về Gia Định, Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh qua hàng trăm năm lịch sử.
Là những hoài niệm về ký ức bên dòng sông và xuôi dòng lịch sử, thì chuyến tàu huyền thoại mùa 2 sẽ kể những câu chuyện lịch sử cận đại diễn ra ngay trên dòng chảy này qua các chương.
Hạ thủy, cập bến, ra khơi, dậy sóng, vươn xa. Đó là câu chuyện về những chuyến tàu đặc biệt từng đến và đi trên sông Sài Gòn, là những chuyến tàu lịch sử gắn với những dấu mốc quan trọng của dân tộc.
Đó còn là những hải thuyền đầu tiên của người Việt được hạ thủy, là chuyến tàu ra khơi mang theo vận mệnh cả dân tộc, những trận đánh vang dội trên sông, những chuyến tàu đoàn tụ sau hàng chục năm xa cách, những chuyến tàu đưa thương hiệu Việt đi khắp năm châu.
Theo thống kê, đến nay đã có hơn 100 doanh nghiệp công bố và áp dụng các chính sách ưu đãi về giá, về chương trình khuyến mãi cho các dịch vụ mua sắm, dịch vụ ăn uống, tham quan, tour tuyến cho người dân và du khách tại lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh năm.
đặc biệt đã có mười năm thương hiệu nổi tiếng
Đặc biệt đã có 15 thương hiệu nổi tiếng cung cấp voucher điện tử giảm giá đến 50% không giới hạn số lượng cho các hãng hàng không để áp dụng cho khách đi máy bay đến thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian sự kiện diễn ra.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.